Với gần 650.000 hecta diện tích rừng và đất lâm nghiệp, vấn đề quản lý và khai thác rừng bền vững đang được ngành lâm nghiệp tỉnh Thanh Hóa tập trung hướng tới trong thời gian qua bởi rất nhiều giá trị bền vững lâu dài mà quy trình này mang lại.
Nhằm hỗ trợ xây dựng mô hình mẫu về quản lý rừng bền vững theo tiêu chuẩn bảo vệ rừng quốc tế, từ đầu năm 2018, dự án hỗ trợ chuẩn bị sẵn sàng thực hiện giảm phát khí thải nhà kính từ mất rừng và suy thoái rừng ở Việt Nam giai đoạn 2.
Đã hỗ trợ Ban Quản lý rừng phòng hộ Lang Chánh xây dựng và thực hiện phương án quản lý rừng bền vững theo tiêu chuẩn bảo vệ rừng quốc tế.
Đây là tổ chức chủ rừng đầu tiên trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa hoàn thành nhiệm vụ xây dựng phương án và đưa phương án quản lý rừng bền vững vào thực hiện.
Xây dựng cái kế hoạch giám sát, cái nội dung giám sát để cho cái tổ giám sát thường xuyên giám sát các hoạt động của các người dân. Trên cơ sở hoạt động giám sát sẽ phát hiện ra các lỗi chưa tuân.

Hướng dẫn người dân khắc phục và kịp thời.
Đánh giá cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững tại Lang Chánh, đoàn đánh giá của Ban Quản lý Dự án hỗ trợ chuẩn bị sẵn sàng thực hiện giảm phát khí thải nhà kính từ mất rừng và suy thoái rừng ở Việt Nam giai đoạn 2.
Và công ty tư vấn độc lập GFA Cộng hòa Liên bang Đức vừa thực hiện kiểm tra hồ sơ quản lý rừng, kiểm tra thực địa về quy trình khai thác tác động thấp và quản lý chuỗi hành trình sản phẩm.
Để đánh giá mức độ tuân thủ các tiêu chí quản lý rừng bền vững của chủ rừng.
Chưa cần so sánh với thế giới mà ngay cả ở trong Việt Nam cũng đã có rất nhiều vấn đề được cải thiện trong thời gian qua.
Trước hết, các công cụ marketing đã cho phép nhà sản xuất bán sản phẩm với giá cao hơn. Cùng với đó, các bạn đáp ứng được các yêu cầu về sinh thái và xã hội trong quản lý rừng bền vững, cho nên tất cả mọi người được hưởng lợi, toàn bộ hệ thống được hưởng lợi.
Tại Thanh Hóa, diện tích rừng phòng hộ và đặc dụng là
Ha, rừng sản xuất chủ yếu là rừng trồng 366 ha.
Sản lượng khai thác gỗ những năm gần đây đạt 1.200.000 mét khối một năm, đóng góp một phần không nhỏ cho hoạt động xuất khẩu.
Với những lợi ích hài hòa từ môi trường, xã hội và kinh tế, quản lý rừng bền vững là hướng phát triển bền vững cho ngành lâm nghiệp tỉnh Thanh Hóa trong thời gian tới.